Thông qua công tác tuần tra kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Các tổ công tác cũng đã phát hiện bắt giữ nhiều vụ phạm pháp về ma túy.
Vào ngày 23 tháng 8 năm 2021, tổ tuần tra công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Nhật Trường đang điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Nên ra tín hiệu dừng xe kiểm tra thì phát hiện trên xe của Trường có dấu ma túy.
Qua khai thác nhanh, công an huyện tiếp tục khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trường.
Phát hiện thêm hai túi ni lông chứa ma túy và một số tăng vật khác có liên quan.
Tiếp tục mở rộng điều tra, công an huyện bắt giữ Châu Văn Be.
Và tạm giữ trên người đối tượng gần 9 gam ma túy đá.
Bé cũng khai nhận là người bán ma túy cho Trường.
Mình cũng góp sức với chính quyền địa phương để mà tuyên truyền vận động.
Trước mắt là người thân trong gia đình, sau đó là bà con ở xung quanh mình.
Trên địa bàn ấp để tránh phòng và không tham gia vào cái tệ nạn ma túy ở địa phương.
Công tác đấu tranh với loại tội phạm ma túy trong thời gian tới sẽ còn gặp nhiều khó khăn.
Nhất là khi tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi lực lượng công an vừa tham gia công tác phòng chống dịch bệnh.
Vừa phải đảm bảo an toàn khi đấu tranh với loại tội phạm ma túy.
Tránh nguy cơ bị lây nhiễm trong quá trình tiếp xúc làm việc.
Do đó, mỗi người chiến sĩ cần phát huy hơn nữa sự mưu trí dũng cảm.
Khi đối mặt với tội phạm ma túy trong mùa dịch.
6 tháng tù giam là bản án mà Tòa án Nhân dân tp Bắc Ninh vừa tuyên phạt.
Đối với Nguyễn Văn Quý, trú tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Và tội cố ý gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Bắc Ninh, vào tối ngày 10 tháng 6.
Tại khu vực chốt kiểm soát dịch covid mười chín ở khu vực cầu cạn Ina.
Thuộc phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh, Nguyễn Văn Quý có hành vi không chấp hành.
Quy định về phòng chống dịch bệnh, chửi bới, quay ngang xe, làm mất trật tự công cộng.
Lực lượng công an sau đó đã tạm giữ Quý để điều tra xử lý.
Ngoài ra, khi Quý có biểu hiện nhiễm COVID-19, sau đó được xét nghiệm xác định.
Đối tượng đã không thực hiện việc tự khai báo về lịch trình di chuyển và tiếp xúc của mình.
Khi được hỏi về lịch trình di chuyển và tiếp xúc, Quý khai báo không đầy đủ.
Dẫn đến có 7 người tiếp xúc trực tiếp, tức là F1 và 2 F2 của Quý bị nhiễm COVID-19.
Thời gian gần đây.
Bộ Y tế nhận được thông tin phản ánh một số cơ sở tiêm chủng có tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em dưới 18 tuổi và kết hợp hai loại vaccine không theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Điều này có thể ảnh hưởng đến tính thống nhất trong việc chỉ đạo.
Điều hành và thực hiện chiến lược tiêm chủng của Việt Nam.
Chính vì vậy, ngày hôm nay, Bộ Y tế đã có văn bản hỏa tốc gửi Sở Y tế các tỉnh.
Thành phố về việc thực hiện nghiêm công tác tiêm chủng.
Cụ thể, Bộ Y tế đề nghị cơ sở, sở y tế các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng.
Tổ chức tiêm chủng cho tất cả trường hợp từ 18 tuổi trở lên theo quy định.
Tại nghị quyết số 21 của Chính phủ về việc mua và sử dụng vaccine phòng covid mười chín.
Quyết định số 3355 của Bộ Y tế về việc ban hành kế hoạch triển khai chiến dịch.
tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Đồng thời, Bộ Y tế yêu cầu các sở y tế các tỉnh, thành phố chỉ đạo.
Hướng dẫn cơ sở tiêm chủng trên địa bàn.
Sử dụng kết hợp hai liều vaccine phòng covid mười chín theo đúng hướng dẫn.
Tại công văn số 6030 ngày 27 tháng 7 và công văn số 7548 ngày mười tháng 9.
Của Bộ Y tế về tiêm hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Nếu có các cách kết hợp vaccine khác, Bộ Y tế sẽ hướng dẫn sau.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, trưa nay Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 16 tháng 9, Hà Nội ghi nhận.
Hai ca nhiễm mới COVID-19, trong đó tất cả đều trong khu cách ly hoặc phong tỏa.
Như vậy là tính từ 18 giờ chiều qua đến trưa nay.
Thủ đô Hà Nội không ghi nhận ca nhiễm mới ở ngoài cộng đồng.
Về tiến độ tiêm chủng, đến trưa nay toàn thành phố Hà Nội đã triển khai.
Tiêm được hơn 5,2 triệu mũi, đạt tiến độ 80.
Với một số tín hiệu tích cực thì ngày hôm qua, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã ban hành văn bản về việc điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn.
Đề nghị các địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị số 20.
Ngày 3 tháng 9 năm 2021 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Đồng thời đánh giá, phân loại các vùng theo mức độ nguy cơ và có biện pháp phù hợp.
Để bảo vệ vững chắc vùng xanh, xanh hóa vùng vàng, thu hẹp vùng đỏ.
Theo văn bản này, từ 12 giờ trưa nay, 19 quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Được nới lỏng giãn cách, thực hiện theo trạng thái bình thường mới.
Nhiều hàng quán và một số hoạt động thiết yếu được mở cửa trở lại.
Rất nhiều người dân cảm thấy vui mừng phấn khởi. Tuy nhiên, công tác phòng chống dịch.
Vẫn phải được triển khai chặt chẽ, không được chủ quan, lơ là.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
thưởng thức xem không khí khi hà nội trở lại trạng thái bình thường mới như thế nào nhé

Hình thức là mua bán mang về. Nhưng.
Cảm giác mà thưởng thức món ăn uống ưa thích của nhiều người sau bao ngày.

mình đợi đến hai tháng rồi

Giờ này. Cái tâm lý mà được mở cửa trở lại mình thấy thế nào ạ? Mình thấy rất là vui, tại vì rất là mong chờ đến cái ngày này rồi, mình phải đợi đến 2 tháng rồi. Hàng hóa thì có khó mua hơn nhưng mà giá cả thì vẫn giữ như vậy thôi. Chủ yếu là phục vụ bà con trong ngày giãn cách thôi. Thế là được rồi đó.
thế là được rồi ạ
Vui ạ, bởi vì là chờ sau gần 45 ngày.
Thì mãi mới có thể đi ra khỏi đường và ăn những món đồ mình thích.
Người dân đi mua đồ thì vẫn nên đeo khẩu trang và giữ khoảng cách.
Đồng thời là tuân thủ theo các chỉ thị và các biện pháp phòng chống.
Mà nhà nước với chính phủ đưa ra.
Em hy vọng là sau ngày hôm nay thì.
Lần lượt các hàng quán khác cũng sẽ được mở cửa.
Bởi vì em cũng mong chờ lắm rồi.
Từ 12 h ngày 16 tháng 9.
Một số cơ sở kinh doanh được hoạt động.
Cụ thể là cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm.
Sách, thiết bị, đồ dùng học tập.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ sửa chữa giao thông.
Điện tử, điện lạnh, đồ gia dụng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Chỉ bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Thấy rằng là.
Mình đã thực hiện rất đúng.
Và đến giờ phút này là cũng là.
Để mình sống chung với lại.
Cùng chiến đấu với đại dịch.
Và để mọi người đều vui vẻ.
Và rất thoải mái.
Được hoạt động trở lại theo trạng thái bình thường mới.
Thì nhiều người dân đã vô cùng phấn khởi.
Tuy nhiên, không để người dân lơ là chủ quan.
mất cảnh giác với công tác phòng chống dịch covid mười chín
19. Các cấp.
Chính quyền và lực lượng chức năng đã chủ động trong công tác thanh tra, kiểm tra.
Nhắc nhở người dân.
Rồi, chào các em nhá.
Của anh ở bên công an phường nhá.
Hôm nay là cửa hàng em là được kinh doanh rồi.
Thì chúng ta.
Cửa hàng thì phải đảm bảo về vấn đề là phòng dịch.
Trước tiên là bảo vệ đề phòng dịch.
Thứ hai là.
Cửa hàng phải chuẩn bị nước sát khuẩn này nhá.
Và nếu mà tốt nhất là phải thêm tấm chắn.
Để bảo vệ cho mình và bảo vệ cho cái người mà.
Đến mua hàng mang về đấy.
Và tuyệt đối là không có khách hàng ngồi lại quán nhé.
Để đảm bảo về phòng chống dịch.
Một trong những nhiệm vụ chính của Hà Nội là bảo vệ vững chắc vùng xanh.
Giữ cho ca nhiễm không lan ra rộng.
Khi bắt đầu lộ trình mới nới lỏng từng bước.
Cùng với đó là khoanh vùng.
Kéo giảm để làm sao các vùng đỏ sẽ sớm chuyển màu.
Để thủ đô thực sự trở nên khỏe mạnh.
kiếp theo chương trình mời quý vị cùng nhớ là
hãy cùng đến với trường quay phía nam cập nhật các tin tức
Đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tỉnh Kiên Giang đã đề ra 11 giải pháp nhằm đẩy lùi dịch Covid-19.
Trong những ngày tới đây là đẩy nhanh tốc độ xét nghiệm sàng lọc.
Nhằm bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Từ ngày 15 tháng 9 đến ngày 20 tháng 9 năm 2021.
Địa phương sẽ chia làm 3 đợt xét nghiệm sàng lọc.
Đối với các vùng nguy cơ rất cao và vùng nguy cơ cao gồm.
Thành phố Hà Tiên, huyện Giang Thành, Hòn Đất, Kiên Lương và Châu Thành.
Mỗi đợt sẽ tiến hành lấy mẫu 475.303 người.
Bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên với tần suất 2 ngày một lần.
Đối với các địa phương vùng xanh.
Duy trì lấy mẫu 5% đến 10% dân số.
Đến khi không còn phát hiện trường hợp dương tính.
Sẽ tiến hành lấy mẫu xét nghiệm ATPCA.
Mẫu gộp theo nhân hộ khẩu gia đình để tầm soát lần cuối.
Để thực hiện kế hoạch xét nghiệm diện rộng lần này.
Kiên Giang cần 1,8 triệu que lấy mẫu.
một trăm hai mươi ống môi trường lấy mẫu
và 500.000 kit test kháng nguyên sars cov hai.
Và trên 7.100 nhân lực thực hiện lấy mẫu.
Do nguồn nhân lực tại chỗ có khoảng 2.500 người.
Nên cần huy động trên 4.600 người từ các tỉnh thành trong vùng để hỗ trợ.
Trước mắt địa phương sẽ tiếp nhận của trường Đại học Cần Thơ 500 sinh viên.
Kinh phí thực hiện kế hoạch dự kiến khoảng 128 tỷ đồng.
Từ nguồn ngân sách địa phương và nguồn huy động hợp pháp khác.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Nhằm đảm bảo thực hiện nghiêm túc quy tắc giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho công dân, tiết kiệm thời gian và giảm chi phí.
Đội cảnh sát quản lý hành chính công an quận Bình Thạnh, tp hcm.
Đã triển khai thực hiện trả thẻ căn cước công dân đến tận tay người dân tại địa bàn.
Cục Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Bộ Công an.
Gửi thẻ về cho công an quận Bình Thạnh.
Sau đó sử dụng phần mềm được trang bị quét mã qr trên căn cước công dân.
Để trích xuất thông tin và dữ liệu máy vi tính.
Cán bộ sẽ phân loại mỗi danh sách là 200 thẻ, ghi chú số thứ tự.
Về cơ bản, khi công dân đến nhận thẻ tại trụ sở sau giãn cách.
Cán bộ sẽ trích xuất tìm trên hệ thống dữ liệu.
Dễ dàng tìm thẻ trao cho người dân, chỉ mất khoảng 15 phút mỗi thẻ.
Ngoài ra, đối với trường hợp khẩn cấp khi người dân cần nhận thẻ.
Để hưởng trợ cấp nhà nước, làm giấy chứng sinh, chứng tử.
Hiện đội quản lý hành chính cũng tăng cường cán bộ chiến sĩ phân loại thẻ.
Dựa theo địa chỉ để bố trí sắp xếp trao tận nhà dân.
Trung bình mỗi cán bộ chiến sĩ thực hiện trao trả được khoảng 80 trường hợp mỗi ngày.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, việc ra thẻ tại nhà cho công dân.
Nhận được sự đồng tình ủng hộ, tiết kiệm thời gian đi lại.
Giảm chi phí thủ tục hành chính rườm rà, đồng thời sẽ giảm áp lực khá lớn.
Cho đội quản lý hành chính sau thời gian giãn cách.
Dự kiến mô hình này sẽ được nhân rộng đến các địa phương. Hôm nay ngày 16 tháng 9, Thành phố Hồ Chí Minh áp dụng hai chính sách quan trọng được người dân thành phố quan tâm lớn. Thứ nhất, cho phép người giao hàng được hoạt động liên quận huyện. Thứ hai là nới lỏng thí điểm giãn.
Để tạo điều kiện cho dịch vụ này, lực lượng tại các chốt kiểm soát Covid-19 không phát sinh thủ tục.
Vẫn chỉ yêu cầu những loại giấy đi đường mã qr shipper.
Cũng như kết quả xét nghiệm âm tính. Đúng rồi, với phần coi mình phải có lộ trình là mình có đi đơn hay không. Nhiều thấy người dân đặt cũng nhiều, đặt vô app rất là nhiều. Tạo cơ hội cũng có đó nhưng.
Quyết định cho giao hàng liên quận huyện đã bật đèn xanh.
Cho nhiều cửa hàng mô hình kinh doanh tự tin trở lại.
Lực lượng giao nhận đã mở rộng tệp khách hàng.
Tăng cơ hội doanh thu đối với cơ sở đủ điều kiện hoạt động.
Bên cạnh tạo điều kiện cho giao hàng thì từ ngày hôm nay 16 tháng 9.
Ba địa phương tại tp hcm được thí điểm nới lỏng giãn cách xã hội.
Là quận 7, huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ.
Nội dung quyết định nới lỏng đã cho phép thêm nhiều ngành nghề.
Danh mục kinh doanh được mở cửa.
Không chỉ mở rộng về hạng mục kinh doanh mà người dân tại những khu vực này.
Còn được đi chợ một tuần một lần.
Do đó những hệ thống siêu thị như thế này, hệ thống cung ứng.
Cũng đã chuẩn bị hàng hóa và nhân lực để chuẩn bị cho các chính sách mới.
Đầu tiên toàn bộ nhân viên siêu thị cũng đã có cái tiêm chủng lần thứ hai.
Và thứ hai là thực hiện khai báo y tế đầy đủ.
Thứ hai là đầu ngày thì mình đều có check cái mã QR code để khai báo cập nhật thông tin.
Siêu thị thì cũng chuẩn bị xong đầy đủ hàng hóa, bản biểu.
Mỗi người dân ở tại khu vực vùng xanh sẽ được địa phương cấp một cái giấy xác nhận.
Rằng là đủ điều kiện đi mua, ví dụ như là đã đủ điều kiện tiêm chủng.
Hoặc là trong vùng đó là không có các trường hợp F0, các vùng nguy cơ cao.
Thì mình online rồi đặt ở trong những cái group cư dân.
Có gì thì ăn đấy, bữa nay hết sữa cho con nên là đành phải đi siêu thị để lấy sữa.
Có khi mua ở ngoài nó lại không đúng ấy, cho nên thành ra là vào siêu thị.
Thì sẽ mua được đầy đủ đồ hơn bởi vì trong siêu thị lúc nào cũng kín.
Phương châm thì là an tâm sống và cũng hạn chế.
Nếu như mà không cần thiết thì cũng sẽ không ra.
Ba địa phương là quận 7, huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ sẽ thiết điểm.
Các chính sách mới kể trên cho đến ngày 30 tháng 9.
Sau đó, tp hcm sẽ đánh giá hiệu quả cũng như rủi ro.
Để có điều chỉnh phù hợp, áp dụng theo từng bước đối với thành phố Thủ Đức.
Và các quận huyện còn lại.
Với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng trạm y tế lưu động đã triển khai tiêm vaccine phòng Covid-19 tại nhà.
Cho những người già yếu, người khuyết tật, người bị tai biến.
Không có điều kiện sức khỏe tới các điểm tiêm cố định trên địa bàn.
Ghi nhận tại phường 19 quận Bình Thạnh.
Len lỏi vào tận các con hẻm sâu theo sự hướng dẫn của tổ trưởng dân phố.
Cuối cùng, tổ tiêm ngừa vaccine COVID-19 lưu động của phường 19 quận Bình Thạnh.
Cũng đã đến được địa chỉ căn hộ đăng ký tiêm chủng.
Khi thấy đội tiêm đến tận nhà, các cụ cũng như người thân tỏ ra hết sức vui mừng.
Mẹ tôi đi đứng lại không được tốt lắm.
Cho nên là được mọi người chăm lo cho người lớn tuổi như vậy.
Thật sự là một niềm vinh dự cho gia đình tôi.
Xin cảm ơn tất cả.
Tại những gia đình có các cụ di chuyển khó khăn.
Đặc biệt là những người bị bệnh nền thì được thăm khám rất kỹ lưỡng.
Trước khi tiêm, nhân viên y tế cũng hỏi kỹ lưỡng về tiền sử dị ứng thuốc và thức ăn.
Đồng thời theo dõi chặt 30 phút sau tiêm.
Ngoài ra, để đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Mỗi đội tiêm lưu động luôn có bác sĩ cấp.
Cứu theo sát cùng bình oxy.
Đến ngày hôm nay thì cái tỷ lệ tiêm vaccine cho người từ đủ 18 tuổi trở lên trên địa bàn phường thì đã đạt hơn.

Và với con số là khoảng xấp xỉ 5% còn lại.
Thì chúng tôi cũng đang tiếp tục triển khai các đội tiêm lưu động.
Để đến từng nhà để mà tiêm cho các cô chú.
Gắng là làm trong tuần này để mà phủ rộng luôn số này.
Cùng với việc vừa tổ chức đội tiêm ở địa điểm tập trung.
Vừa tới từng khu chung cư, từng nhà để tiêm vaccine cho người dân.
phường mười chín đang trở thành phường đầu tiên của quận bình thạnh
Tiêm phủ vaccine cho người dân trên địa bàn.
Thưa quý vị, tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Mặc dù đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Nhưng một nhóm đối tượng đã lén lút tụ tập sử dụng ma túy trái phép.
Rồi bị dương tính với SARS-CoV-2.
Vừa bị cơ quan chức năng khởi tố vì vi phạm các quy định.
Để ngăn ngừa tình trạng người sử dụng ma túy làm lây lan dịch bệnh cho cộng đồng.
Chính quyền địa phương đã đưa những người nghiện ma túy đi cách ly tập trung.
Khu cách ly tập trung trường cao đẳng quốc tế Fabis tại thị xã Phú Mỹ.
Gần 100 người nghiện ma túy đã được đưa đến đây cách ly.
Để ngăn ngừa lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Do đặc thù của đối tượng này là thường xuyên di chuyển đến các những vùng giáp ranh.
Vùng dịch, giao tiếp với các đối tượng trong đường dây nghiện.
Tới cái sự lây lan trong cộng đồng là đây là nguy cơ rất lớn.
Chúng tôi đã cách ly các đối tượng này theo dạng F1.
Theo ông Bình, tại khu cách ly này, những người này.
Các bác sĩ chăm sóc để cắt cơn nghiện và được xét nghiệm SARS CoV 2 định kỳ 3 ngày một lần.
Ngoài việc bảo vệ, giám sát nghiêm ngặt người nghiện trong khu cách ly.
Lực lượng công an cũng thường xuyên thăm hỏi, động viên hỗ trợ để họ yên tâm cách ly chữa trị.
Ở đây lo cho anh em đầy đủ, ổn định.
Vệ sinh đồ thiếu thốn cái gì cán bộ ở đây giúp đỡ đầy đủ.
Lúc nào cũng xịt khuẩn sáng chiều.
Ai mà cắt cơn mà vật vã là y tế lúc nào cũng có hỗ trợ thuốc men cho anh em cắt cơn.
Xác định nguy cơ lây lan dịch bệnh Covid-19 từ những người nghiện ma túy là rất lớn.
Lực lượng công an đã siết chặt quản lý người nghiện.
Kịp thời phát hiện, bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi tàn trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Mà tiến hành kiểm tra, các đối tượng có những biểu hiện mệt mỏi và có dấu hiệu là sử dụng chất ma túy.
Thì từ đó lực lượng chức năng sẽ tiến hành kiểm tra kỹ đồ đạc, tài sản trong phương tiện.
Cũng như là trong người đối tượng.
Từ đó phát hiện ra loại ma túy mà đối tượng đã tàng trữ.
Chỉ trong hơn một tháng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Lực lượng công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện, bắt giữ 65 vụ.
Với 94 đối tượng mua bán, tàn trữ, vận chuyển, sử dụng trái phép chất ma túy.
công an đã khởi tố ba mươi tám vụ với năm mươi bảy đối tượng